Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã đến Hà Nội, bắt đầu chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Buổi chiều, lễ đón chính thức Thủ tướng Canada bắt đầu vào lúc 14 giờ 30 phút tại Phủ Chủ tịch trong không khí trang nghiêm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi lễ.
Sau khi cùng duyệt đội danh dự, hai nhà lãnh đạo đã giới thiệu và bắt tay các cán bộ quan chức tháp tùng rồi cùng tiến vào phòng hội đàm.
Theo lịch trình dự kiến, Thủ tướng Canada đến Hà Nội thăm chính thức trong ngày 8 tháng 11.
Ngày 9 tháng 11, ông Trudeau rời Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh tham quan và có một số hoạt động với doanh nghiệp doanh nhân tại đây.
Ngày 10 tháng 11, Thủ tướng Canada tới Đà Nẵng tham dự tuần lễ cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Ngay sau lễ đón, hai thủ tướng đã tiến hành hội đàm cùng với các quan chức cấp cao của hai nước.